Phát triển ngành công nghiệp, Việt Nam phải giảm sự phụ thuộc vào lợi thế không bền vững như khai thác tài nguyên thiên nhiên.
Thay vào đó phải chuyển sang nền công nghiệp dựa trên sáng tạo, lấy khoa học công nghệ làm động lực và hiệu quả làm cạnh tranh.
Đây là ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm hai nghìn.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2017 của ngành công thương diễn ra vào sáng nay.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương và đánh giá cao kết quả đã đạt được của ngành công thương trong năm vừa qua.
Trong đó có việc tái cơ cấu lại bộ máy của bộ theo hướng tinh giảm biên chế đã đạt được kết quả tốt.
Có thể nói, đây là bộ làm tốt nhất công tác này.
Đã có những thể chế quan trọng để thực hiện chủ trương chính phủ kiến tạo, phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ rõ những hạn chế của ngành công thương.
Đó là ngành khai khoáng giảm sút đến gần 6%.
Trong đó, dầu thô giảm đến gần 10%, than giảm 3,1.
Quản lý thị trường trong nước và biên giới còn nhiều bất cập.
Buôn lậu, gian lận thương mại, thuốc bảo vệ thực vật còn tình trạng buông lỏng.
Còn tình trạng lừa đảo trong bán hàng đa cấp gây bức xúc xã hội.
Bên cạnh đó, còn một số dự án triển khai chậm, nhất là một số dự án điện thuộc Bộ Công Thương.
Rồi một số chiến lược, một số quy hoạch chưa phát huy được hiệu quả.
Chưa tạo ra sự động lực.
Và sự hỗ trợ cần thiết để khu vực tư nhân tham gia trong phát triển công nghiệp quốc gia.
Như chiến lược phát triển ngành cơ khí, chiến lược phát triển ngành ô tô.
Quy hoạch phát triển ngành thép, một số quy hoạch phát sinh yếu tố phức tạp như quy hoạch thủy điện.
Quy hoạch thương nhân sản xuất xuất khẩu gạo, vân vân.
Thủ tướng cũng chỉ rõ việc sắp xếp đổi mới doanh nghiệp nhà nước còn chậm, chưa hiệu quả.
Trong đó có nhiều doanh nghiệp lớn của Bộ Công Thương chưa được tập trung chỉ đạo.
Cổ phần hóa theo đúng chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Công tác cán bộ ngay cả lãnh đạo của bộ trong thời gian qua còn nhiều bất cập.
Tạo dư luận không tốt, ảnh hưởng đến uy tín của ngành.
Trong đó có việc quản lý, bổ nhiệm lãnh đạo một số doanh nghiệp nhà nước trực thuộc.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương cần phải rút kinh nghiệm.
Trong tầm nhìn của ngành, Thủ tướng yêu cầu ngành công nghiệp phải giảm sự phụ thuộc.
Và lợi thế khai thác để chuyển sang nền công nghiệp khoa học công nghệ.
Bởi khai thác là lợi thế không bền vững.
Phát triển nền công nghiệp Việt Nam phải giảm sự phụ thuộc vào lợi thế không bền vững.
Là dựa vào tài nguyên tự nhiên như dầu thô, dầu mỏ, than đá, quạng v v.
Thay vào đó, phải chuyển dịch từ nền công nghiệp dựa vào khai thác tài nguyên.
Sang nền công nghiệp dựa trên nền tảng sáng tạo.
Lấy khoa học công nghệ làm động lực và nền tảng cạnh tranh.
Các đồng chí cần có chính sách phát triển số mặt.
Công nghiệp quan trọng của đất nước 100 triệu dân của chúng ta.
Như công nghiệp ô tô, một số sản phẩm khác, điện tử như thế nào, cơ khí thế nào.
Cơ khí Việt Nam có thời kỳ mình đã 500 huyện, 500 pháo đài cơ khí này.
Sao giải tán hết, làm việc khác hết.
Cơ khí, một nền cơ khí rất nhu cầu cho nhân dân như vậy, chúng ta không có.
Mà rõ ràng cơ khí Việt Nam là thế mạnh.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương cần phối hợp chặt chẽ với các bộ.
Ngành và địa phương để cơ cấu lại nền kinh tế.
Nêu cao trách nhiệm người đứng đầu để xử lý những tồn tại hạn chế.
Cần tập trung chỉ đạo để đảm bảo cân đối cho nền kinh tế trung hạn.
Và dài hạn đó có điện, dầu khí, than đá và một số khoáng sản khác.
Không để tình trạng thiếu điện xảy ra trong năm 2020.
Bên cạnh đó cũng cần tiết kiệm năng lượng quốc gia.
Thủ tướng đề nghị cần tìm thị trường mới, sản phẩm mới trong xuất khẩu có hướng xúc tiến phù hợp.
Đồng thời cũng cần có hàng rào thương mại đúng pháp luật để bảo vệ thị trường trong nước.
Ngành công thương cũng cần chú trọng đến việc xây dựng thể chế phù hợp với quá trình hội nhập hiện nay.